Thưa quý vị, thảm kịch dẫm đạp tại Itaewon, thủ đô Seoul, Hàn Quốc hồi tháng 10 năm ngoái khiến hơn 150 người thiệt mạng, để lại ký ức đau buồn cho người dân nước này.
Phiên tòa đầu tiên luận tội người có trách nhiệm trong vụ việc này sẽ được tiến hành vào đầu tháng 4 tới.
Bộ trưởng Hành chính và An ninh Lee Sang-min sẽ là người bị triệu tập tới tòa vào ngày 4 tháng 4 để tham gia phiên điều trần.
Nếu có ít nhất 6 trong tổng số 9 thẩm phán của tòa án tán thành bản luận tội, Bộ trưởng Lee sẽ bị cách chức.
Phiên tòa sắp tới dự kiến sẽ có sự tham gia của đại diện pháp lý của cả hai đảng.
Điều này là để hai bên trình bày quan điểm về các tranh chấp chính giữa hai đảng phái lớn nhất trước khi diễn ra phiên tòa giữa nguyên đơn và bị đơn.
Bộ trưởng Lee đã bị đình chỉ công tác kể từ khi kiến nghị luận tội ông được Quốc hội thông qua vào ngày 8 tháng 2.
Theo kiến nghị, ông phải chịu trách nhiệm liên quan đến thảm kịch dẫm đạp ở Itaewon năm